Trước những lo ngại về tai biến sau khi tiêm chủng vaccine Quinvaxem ở Việt Nam.
Tiến sĩ Kohitoda, chuyên gia tiêm chủng của Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã khẳng định.
Quinvaxem là vaccine cần thiết để phòng chống các bệnh trong tiêm chủng mở rộng ở trẻ em.
Trước một số thông tin trên mạng xã hội khi cho rằng vaccine Quinvaxem do Hàn Quốc sản xuất.
Đang trong giai đoạn thử nghiệm trên trẻ em Việt Nam.
Tiến sĩ Kohei Toda đã thẳng thắn bác bỏ thông tin trên.
Theo ông Kohitoda, từ năm 2006, vaccine Quinvaxem đã được WHO hoàn tất thẩm định chất lượng.
Sau đó được cấp phép lưu hành.
Đến nay, vaccine Quinvaxem đã được sử dụng tại 94 nước trên toàn thế giới.
Với số lượng khoảng 449 triệu liều đã được tiêm cho trẻ nhỏ.
Tại khu vực Đông Nam Á, ngoài Việt Nam, vaccine này cũng đang được Thái Lan.
Philippines, Campuchia, Lào sử dụng trong tiêm chủng mở rộng.
Đối với Việt Nam, từ năm 2010 đến nay,
Đã sử dụng khoảng 24,9 triệu liều vaccine Quinvaxem.